Bắt đầu từ ngày 23 tháng 3 tới đây, Hà Nội sẽ cắt giảm 1.306 lượt xe buýt trong ngày thường, từ ngày thứ Hai đến ngày thứ Bảy.
Riêng ngày Chủ nhật thì sẽ cắt giảm 1.964 lượt.
Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị Hà Nội cũng đã đưa ra phương án giảm tần suất hoạt động của xe buýt trên toàn thành phố Hà Nội từ ngày 23 tháng 3.
Cụ thể với ngày thường sẽ giảm 1.306 lượt xe buýt, tức 16%, còn ngày Chủ nhật giảm 1.964 lượt, tức 17.
Những ngày này do ảnh hưởng của dịch Covid-19, lượng khách sử dụng xe buýt giảm khoảng 24%, các xe buýt cũng được mở cửa tối đa khi hoạt động.
Ngành giao thông thành phố Hà Nội cũng yêu cầu lái xe buýt đeo khẩu trang khi lái xe.
Trên xe buýt và nhà chờ đều có nước rửa tay khô để hành khách khử trùng.